Quý vị đang theo dõi những tin tức mới nhất trên kênh Sức khỏe đời sống.
Thưa quý vị, tiếp tục cập nhật những diễn biến mới nhất về lùm xùm giữa Thương Tín và Trịnh Kim Chi.
Sau khi quay xe, tố Trịnh Kim Chi nhập nhằng trong chuyện tiền bạc mà Mạnh Thường Quân đã quyên góp cho nam nghệ sĩ.
Khiến cư dân mạng bàn tán xôn xao.
Mới đây, người phụ trách hợp đồng bảo hiểm cho con gái Thương Tín đã lên tiếng về sự thật của bản hợp đồng.
Trước đó vào tháng 3 năm nay, nghệ sĩ Thương Tín nhập viện vì bị đột quỵ.
Khi hay tin đàn anh có hoàn cảnh khó khăn, Trịnh Kim Chi nhanh chóng đứng ra kêu gọi các mạnh thường quân giúp đỡ được 800 triệu đồng.
Gần đây, theo yêu cầu của nghệ sĩ Thương Tín, Trịnh Kim Chi đã trao lại cho vợ chồng nam diễn viên số tiền hơn 244 triệu đồng.
Được cam kết sẽ dùng một phần để mua bảo hiểm cho con gái tài tử đến năm 18 tuổi.
Sau khi nhận lại tiền, Thương Tín bất ngờ có phát ngôn cho rằng Trịnh Kim Chi nhập nhằng tiền đóng bảo hiểm cho con gái ông.
Đồng thời, tài tử này khẳng định không đề nghị nữ nghệ sĩ kêu gọi quyên góp mà tự Trịnh Kim Chi đứng ra vì bản thân ông không muốn than nghèo kể khổ.
Cụ thể, trong một đoạn clip ngắn cắt từ livestream được chia sẻ mới đây, diễn viên phim Biệt động Sài Gòn gây chú ý với phát ngôn.
Thương Tín chưa nhận được số tiền 800 triệu như lời Trịnh Kim Chi nói. Thật sự ra chỉ có trăm mấy chục triệu thôi.
Cụ thể hơn về tranh cãi xung quanh tiền bảo hiểm, Thương Tín cho biết trước đây khi kêu gọi ủng hộ, Trịnh Kim Chi có nói sẽ trích tiền ra để mua bảo hiểm cho con gái mình.
Sau này khi có thấy gì đó mơ hồ, ông hỏi về giấy tờ, biết là có đóng nhưng mới đóng có một năm thôi.
Cô ấy nói đóng một cục thì phía bảo hiểm không cho, mặc dù trước đây cô ấy nói đóng rồi.
Bây giờ phải trả lại tiền bảo hiểm để chúng tôi muốn mua bảo hiểm cho con tôi ở đâu thì kệ chúng tôi.
Đây là tiền cộng đồng mạng cho tôi chứ đâu phải cho Trịnh Kim Chi đâu, ông nói.
Theo lời Thương Tín, ông cũng có hỏi luật sư thì phía người này nói, hồ sơ này ai làm cũng được, tôi làm 10 cái cũng được.
Vì vậy, diễn viên Biệt động Sài Gòn muốn đồng nghiệp gửi lại tiền.
Nam diễn viên nói thêm khi nhận lại số tiền, ông dự định gửi ngân hàng để tiếp tục lo cho con gái, chứ không dùng phung phí như thông tin được chia sẻ trên mạng xã hội.
Tôi rất bức xúc khi liên tục bị chỉ trích, tiêu xài hoang phí như một người vô trách nhiệm với cuộc sống.
Tôi không phải người như vậy, tôi không lấy tiền bảo hiểm của con gái để tiêu xài cho mình.
Suốt thời gian qua, tôi sống rất khổ sở vì bị bệnh tật hành hạ và chịu nhiều oan ức, ông nghẹn ngào nói.
Về số tiền bảo hiểm 264 triệu đồng, sau khi đóng năm đầu tiên nay còn 244 triệu đồng.
Thương Tín cho rằng Trịnh Kim Chi ban đầu nói sẽ đóng cho công ty bảo hiểm, nhưng sau đó âm thầm gửi ngân hàng lấy lãi.
Vì thế ông đòi lại số tiền này để gửi tiết kiệm, lấy lãi đóng học phí cho con.
Về những lý do trên, Thương Tín và người nhận nuôi mình, anh Nguyễn Thanh Tòng sẽ nhờ công an vào cuộc điều tra sự thật, lấy.
Bằng cho diễn viên. Anh Tòng xác nhận, chúng tôi đang bổ sung hồ sơ vì có tình tiết mới, sẽ nhanh thôi.
Chúng tôi muốn làm đến cùng cho rõ trắng đen.
Chị Hạnh, người phụ trách hợp đồng bảo hiểm cho con gái Thương Tín cho biết.
Thời điểm tư vấn, vợ chồng nam diễn viên đều đồng ý thì cô mới làm hợp đồng.
Lúc đó thì Thương Tín đã quá tuổi, sức khỏe lại không tốt nên không đứng tên được.
Chính vì thế mới để vợ Thương Tín đứng tên mua cho con.
Về hợp đồng bảo hiểm, khi tư vấn xong phải thanh toán tiền thì phía công ty mới thẩm định.
Nếu đủ điều kiện về sức khỏe và tài chính thì công ty mới phát hành hợp đồng.
Trong trường hợp khách hàng làm mất hóa đơn, nếu muốn công ty vẫn có thể gửi cho khách hàng giấy xác nhận đã đóng tiền, chị Hạnh nói.
Trước thắc mắc của mọi người về việc vì sao Trịnh Kim Chi không đóng tiền bảo hiểm một lần mà phải chia ra theo từng năm.
Phía đơn vị bảo hiểm cho biết, tôi đã hỏi phòng thẩm định và bên công ty chúng tôi chưa có điều khoản thu bảo hiểm một lần trong 10 năm.
Chính vì thế, tôi đã tư vấn cho vợ chồng anh Tín đóng hàng năm.
Thời điểm đó, chị Kim Chi đã thay mặt vợ chồng anh Tín đóng số tiền đó và cả hai đều đồng ý.
Tôi không hiểu vợ chồng anh Tín đang muốn điều gì.
Thứ nhất, vì hợp đồng vẫn đang còn hiệu lực.
Khi nào sang năm sau hay những năm sau nữa mà mất hiệu lực thì Trịnh Kim Chi không đóng phí thì lúc đó hãy nên nói.
Còn bây giờ tôi đã tư vấn rất kỹ như vậy.
Công ty bảo hiểm không thể thu một lần nên chỉ có thể đóng theo từng năm.
Hiện tại hợp đồng vẫn đang có hiệu lực thì vợ chồng anh Tín đang nghi ngờ điều gì?
Người này nói thêm.
Đồng thời khi được hỏi về vấn đề không có hóa đơn hay chuyện làm giả hồ sơ bảo hiểm, chị Hạnh phản hồi.
Về nguyên tắc, hợp đồng phải đúng tên người được bảo hiểm, bên mua bảo hiểm và đúng quyền lợi.
Phía công ty phải thẩm định, khách hàng phải đủ điều kiện về tài chính và sức khỏe thì hợp đồng mới phát hành.
Vậy thì làm sao có thể giả hợp đồng được?
Còn nếu khi tham gia bảo hiểm mà chưa đóng tiền thì không thể phát hành hợp đồng được.
Hợp đồng bảo hiểm cho con gái vợ chồng anh Thương Tín đã là một hợp đồng bảo hiểm thật sự rồi.
Đã có dấu mộc của công ty và đúng tên người được mua bảo hiểm, đúng số phí, đúng quyền lợi.
Mặc dù đã lên tiếng phủ nhận các thông tin cho rằng nam nghệ sĩ sử dụng tiền quyên góp phung phí.
Nhưng Thương Tín vẫn nhận về nhiều ý kiến trái chiều từ cộng đồng mạng.
Bên cạnh đó, cư dân mạng còn thắc mắc một chi tiết rằng không còn thấy bộ răng sứ được tân trang trước đó.
Dẫn đến việc xuyên suốt đoạn clip.
Thương Tín phát âm khá khó khăn và đôi khi là nghe không rõ.
Vào tháng 4 năm 2021, sau khi được Mạnh Thường Quân ủng hộ tiền điều trị bệnh đột quỵ.
Thương Tín dần ổn định sức khỏe.
Sau đó, nam nghệ sĩ cùng Trịnh Kim Chi đã đến bệnh viện để làm lại răng mới.
Tuy nhiên, trong hình ảnh mới nhất, khán giả lại không thấy bộ răng đầu.
Chị Kim Chi sẵn sàng hợp tác với công an nếu Thương Tín tố cáo.
Về phía Trịnh Kim Chi, chị phản hồi, những gì cần nói tôi đã nói hết rồi.
Tôi không muốn câu chuyện này phức tạp hơn nữa.
Phía anh Thương Tín muốn mời công an là quyền của anh ấy.
Tôi luôn sẵn sàng hợp tác.
Trước đó, Trịnh Kim Chi đã phản hồi tất cả nghi vấn của diễn viên Thương Tín trên trang cá nhân.
Số tiền chị kêu gọi quyên góp là 406 triệu đồng, không phải 800 triệu đồng như lời đàn anh.
Mỗi đợt kêu gọi, nghệ sĩ ưu tú đều công khai trên trang cá nhân và đăng kèm số tài khoản của vợ Thương Tín.
Chị cũng chủ động ghi hình từng buổi trao tiền, hợp đồng và giấy tờ bảo hiểm để khán giả theo dõi.
Thực tế, lúc Thương Tín mới nhập viện vì đột quỵ, không chỉ Trịnh Kim Chi mà nhiều đồng nghiệp tham gia giúp đỡ ông.
Trong đó, MC Phạm Anh mở tài khoản riêng cho vợ Thương Tín và kêu gọi khán giả chuyển tiền vào đó.
Về số tiền bảo hiểm 264 triệu đồng, hiện còn 244 triệu đồng.
Chị Kim Chi đã thông tin rõ vì quy định của công ty bảo hiểm nên chị không thể đóng toàn bộ trong một lần mà gửi ngân hàng để đóng hàng năm.
Chị đã chia sẻ với báo chí đây là tài khoản thường, không phải tài khoản tiết kiệm.
Chị Kim Chi từng trao đổi với vợ Thương Tín trước khi kêu gọi quyên góp từ thiện.
Và từng trao đổi với hai vợ chồng về việc mua bảo hiểm cho con gái nam diễn viên.
Chị không tự ý làm điều gì mà không qua trao đổi với người có quyền và nghĩa vụ liên quan.
Trịnh Kim Chi nói thêm, chị rất buồn khi bị Thương Tín tố nhập nhằng tiền bạc.
Chị mong muốn vụ việc nhanh chóng khép lại.
Diễn viên Thương Tín sinh năm 1956, xuất phát điểm sự nghiệp của ông là mảng kịch nói.
Ông từng là kép đẹp nổi tiếng của các đoàn.
Cửu Long Giang, Kim Cương.
Sau này, khi lấn sân mảng điện ảnh, tên tuổi Thương Tín vang dội qua các bộ phim.
Ván bài lật ngửa, Săn bắt cướp, Biệt động Sài Gòn, Chiến trường chia nửa vầng trăng.
Qua giai đoạn phim Mì Ăn Liền, Thương Tín vắng bóng màn ảnh.
Năm 2015, ông ra mắt hồi ký Một đời giông bão.
Từng là diễn viên danh tiếng một thời.
Nên việc diễn viên Thương Tín sống trong căn phòng trọ 20 m2 khiến nhiều người hâm mộ không khỏi xót xa.
Diễn viên Thương Tín từng có một cuộc sống cực kỳ xa hoa trước đây.
Nhưng nay ở tuổi xế chiều, anh lại rơi vào cảnh khốn khó không ngờ.
Mới đây, nghệ sĩ Thương Tín lên tiếng phủ nhận.
Ông tiêu xài hoang phí số tiền 800 triệu đồng được các sao Việt quyên góp gửi tặng trong thời điểm bị đột quỵ.
Đồng thời, sức khỏe của Thương Tín không có chuyển biến nặng.
Chỉ có điều là di chứng của bệnh đột quỵ khiến ông đi lại khó khăn, đi lại khập khiễng, khó đi lại.
Từ những năm 2002, Thương Tín ít đi đóng phim hơn và mở.
Đến năm 2007, nghệ sĩ Thương Tín bị bắt vì tội tổ chức đánh bài tại quán cà phê của ông.
Ngày hôm sau, báo chí đưa tin rầm rộ, mọi người xôn xao bàn tán.
Sau đó, nam nghệ sĩ không phải ở trong phòng tạm giam nữa, nhưng phải đi tới cơ quan điều tra để chứng minh.
Vụ án cuối cùng vẫn bị khởi tố, Thương Tín bị xử án treo.
Từng có trong tay cuộc sống ai cũng phải mơ ước, nhưng nghệ sĩ Thương Tín lại để mất hết tất cả chỉ vì đam mê cờ bạc.
Đến năm 60 tuổi, nam nghệ sĩ kết duyên với người vợ trẻ kém ông 32 tuổi và có chung cô con gái nhỏ. Sau khi mất hết tất cả với cờ bạc, nghệ
Thương Tín đã phải vất vả kiếm sống bằng nhiều nghề để nuôi con gái. Thông tin mới nhất liên quan đến nghệ sĩ Thương Tín và sức khỏe của ông sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý khán giả đã dành thời gian theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo.